những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật
cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi
xin chào và hẹn gặp lại
Hiện tại vụ việc vẫn đang được tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật. Quý vị và các bạn thân mến, việc bắt tạm giam và khởi tố bà Nguyễn Phương Hằng của cơ quan công an nhận được nhiều sự đồng